Triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19, hạn chế việc đi lại tập trung đông người trên phương tiện giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa thông báo phương án hoạt động tại bến phà Cát Lái từ ngày 7 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 4 năm 2020.
Theo đó, cấm qua phà đối với các phương tiện vận chuyển hành khách theo tuyến cố định, xe du lịch, xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng.
Bao gồm xe hợp đồng dưới 9 chỗ ứng dụng công nghệ và xe tải có tổng trọng tải từ 8 tấn trở lên.
Đồng thời ban hành hai khung giờ trong ngày, từ 5 giờ đến 9 giờ và từ 16 giờ đến 20 giờ, các phương tiện không bị cấm được lưu thông qua phà.
Thời gian còn lại, phà Cát Lái chỉ phục vụ các phương tiện vận chuyển lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm cần thiết.
Chuyên chở nguyên vật liệu sản xuất, xe công vụ, xe cấp cứu, xe phục vụ công tác chống dịch.
Bến phà Cát Lái kết nối quận 2 tp hcm với huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Có lưu lượng vận tải khoảng 37.000 lượt hành khách và 2.800 lượt ô tô trên một ngày, với 320 lượt phà trên một ngày.